Tại Bắc Kạn, trên địa bàn tỉnh hiện có hơn 10 mỏ đá đang hoạt động. Do các cơ quan quản lý và chính quyền địa phương thiếu kiểm soát, giám sát dẫn đến việc khai thác đá ở hầu hết các mỏ này đều không tuân thủ các quy định về an toàn, gây ra nhiều vụ tai nạn chết người và ô nhiễm môi trường.
Mỏ đá Bản Pẹt ở xã Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn có công suất khai thác 55.000 khối, đã xây dựng mỗi năm, là một trong những mỏ hiếm hoi trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đầu tư hệ thống phun sương chống bụi, tuân thủ quy trình, thực hiện các biện pháp về bảo đảm an toàn nên những năm qua không để xảy ra tai nạn.

mỏ đá bản pẹt ở xã xuất hóa thành phố bắc cạn có công suất khai thác năm mươi năm khối đã xây dựng mỗi năm là một trong những mỏ hiếm hoi trên địa bàn tỉnh bắc cạn

Chính quyền địa phương và cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn cần tăng cường kiểm tra, giám sát, xử lý vi phạm nhằm bảo đảm an toàn cho người lao động, bảo vệ môi trường khu vực mỏ và dân cư chung quanh.